Để hỗ trợ tiêu thụ các mặt hàng nông sản xuất khẩu đang bị ùn ứ do việc tạm đóng các cửa khẩu phụ, đường mòn lối mở ở Trung Quốc.
Hiện các siêu thị trên cả nước đang làm việc với các nhà cung cấp để tăng lượng bán.
Mở các đợt bán hàng cao điểm cho các mặt hàng như là thanh long và dưa hấu trong hệ thống của mình.
Trong ngày 5 tháng 2, hệ thống siêu thị Bixi mở chiến dịch tiêu thụ 1.200 tấn thanh long, 2.000 đến 3.000 tấn dưa hấu trên toàn hệ thống.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương đề nghị các doanh nghiệp có kế hoạch bảo đảm nguồn cung các mặt hàng thiết yếu trong hệ thống phân phối.
Phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong mọi tình huống, báo cáo phương án cung ứng hàng hóa về bộ trước ngày 8 tháng 2.
Bộ cũng yêu cầu các doanh nghiệp đẩy mạnh việc đàm phán với các doanh nghiệp sản xuất cung ứng các mặt hàng như khẩu trang.
Nước rửa tay sát khuẩn để đáp ứng nhu cầu của người dân với giá hợp lý, kết nối hỗ trợ tiêu thụ qua hệ thống phân phối của mình.
Các mặt hàng nông sản đang gặp khó khăn trong tiêu thụ do việc hạn chế xuất khẩu sang các nước lân cận trong điều kiện dịch bệnh nCoV đang có nguy cơ lây lan rộng.